Thời điểm này nước lũ rút nhanh, tình hình sạt lở lại diễn biến phức tạp ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tại tỉnh Đồng Tháp, năm nay, người dân đầu nguồn huyện Hồng Ngự lại lo lắng thấp thỏm với nỗi lo sạt lở nghiêm trọng đường giao thông và các tuyến đê bao.
Lũ vừa rút cũng là thời điểm tuyến đường giao thông huyết mạch nối liền xã Thường Thới Tiền với xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự bị sạt lở mạnh.
Đây cũng là tuyến đê bao bảo vệ hàng trăm hecta lúa sản xuất của bà con nông dân.
Những đoạn kè che chắn đê bao bị lũ đánh sập, nhiều đoạn đang nằm ngổn ngang, có chỗ trơ khung sắt gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Khi mà làm chưa xong đó thì nước ngập.
Tới rồi, ngập lút luôn ở đây là mình đi nước cái ngang ngang đầu gối gì đó. Tràn ngang nước chảy sôi riết cái đường nó mới bể vậy, đan kè này sụp luôn. Thì có mưa gió là cái như đâu có còn đi được, mà nguy hiểm nhất là đầu đó đó, có ba cái sắt đó, nó lòi lên đó. Bị người ta đi mua bán người ta cũng than van hoài đường xá nó khó khăn đó, đi cũng khó, qua đây mà chạy vòng mới tới ở dưới, còn muốn dưới mới chạy đi qua bển mới được, bị người ta chở đồ nặng đó. Tuyến đê bao bảo vệ 2.600 ha đất sản xuất của hàng nghìn hộ dân hai xã Thường Phước 2 và Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự cũng đang bị sụt lún dài gần 20 mét, lún sâu khoảng nửa mét, vết nứt lớn 20 đến 30 cm.
Hiện tại, theo thống kê, toàn huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã có 30 điểm sạt lở.

tuyến đề bào bảo vệ hai sáu trăm linh hectare đất sản xuất của hàng nghìn hộ dân hai xã thường phước hai và thường thới tiền huyện hồng ngự cũng đang bị sụt lún dài gần hai mươi mét vết nứt lớn hai mươi ba mươi cm